Đoàn công tác của Bộ Y tế đã tới 4 bệnh viện để kiểm tra công tác chuyên môn và các hoạt động, trong đó có Bệnh viện Ca Trung ương.
Nhiều người bệnh tại đây đã trực tiếp phản ánh đến Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến những điều khiến họ chưa hài lòng khi đến khám chữa bệnh.
Từ tháng 9 năm 2014, cơ sở Tân Triều của Bệnh viện K với quy mô 1.000 giường bệnh đi vào hoạt động đã góp phần không nhỏ vào việc giảm tải cho bệnh viện.
Trước áp lực số người bệnh ung thư đang ngày càng gia tăng ở nước ta như hiện nay.
Cơ sở vật chất khang trang, hiện đại và cam kết thay đổi thái độ phục vụ, hướng tới sự hài lòng của người bệnh đi vào thực hiện.
Cũng đã từng bước tạo ra những chuyển biến tích cực trong công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân ở Bệnh viện K Trung ương.
Tuy nhiên, những khúc mắc và những bức xúc của bệnh nhân khi đi khám bệnh vẫn còn tồn tại.
Trước khi Bộ Y tế xuống đánh giá kiểm tra thì bệnh viện cũng đã chủ động.
Liên hệ với Viện Chiến lược Bộ Y tế để nhờ viện xuống khảo sát đánh giá.
Và chúng tôi cũng thường xuyên có đội ngũ cán bộ xuống đánh giá về cái chất lượng, đồng thời đánh giá về cái sự hài lòng của người bệnh xuống từng khoa một.
Và qua đó thì bệnh viện cũng biết tới và cũng đang chấn chỉnh.
Và phải nói một điều là thời gian vừa qua thì chúng tôi quá chú tâm vào việc phát triển ba cơ sở.
Đặc biệt là tập trung cho cơ sở Tân Triều.
Đi vào động và ít chú ý tới công tác cán bộ.
Nên chính vì vậy cũng là cái chủ quan mà lãnh đạo bệnh viện cần rút kinh nghiệm làm tốt hơn trong thời gian tới.
Tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Bàn lãnh đạo bệnh viện K lập tức đề ra các biện pháp để giải quyết ngay những vấn đề còn tồn tại.
Tạo điều kiện tốt nhất cho bệnh nhân đến khám và điều trị trong thời gian tới.
Bao gồm tập huấn lại về đổi mới phong cách, thái độ phục vụ của cán bộ y tế.
Sắp xếp lại các giường bệnh tại các khoa phòng.
Giảm tình trạng nằm ghép, đặc biệt xây dựng ngay nhà lắp ghép quy mô 300 giường.
Để phục vụ lưu trú cho người bệnh và người nhà của bệnh nhân.
Bản thân tôi cũng như mọi người khác là tôi đưa người nhà tôi đến đây khám.
Cái thái độ của các bác sĩ, y bác sĩ là rất là nhiệt tình.
Và coi thế là chăm sóc bệnh nhân là coi chu đáo và coi thế là chỉ bảo đến nơi chốn.
Chưa biết thì các bác sĩ giải thích và.

Tiếp xúc với bệnh nhân và khám chữa cho bệnh nhân là rất là tốt.
Ông Phạm Văn Đồng đã cảm thấy hài lòng khi đến bệnh viện K.
Và hy vọng rằng những bệnh nhân từng không hài lòng khi đến bệnh viện K.
Cũng cảm nhận được sự thay đổi tích cực từ phía các cán bộ y tế của bệnh viện.
Có lẽ những cuộc kiểm tra, thị sát nên được tiến hành thường xuyên hơn.
Để các bệnh viện có dịp nhìn nhận lại thực tại.
Đánh giá một cách khách quan những vấn đề còn tồn đọng.
Và kịp thời chấn chỉnh.
Quyết những khó khăn vướng mắc của người bệnh.
Hướng tới sự hài lòng và dịch vụ chăm sóc sức khỏe tốt nhất cho nhân dân.